Thưa quý vị, Hà Tiến Dũng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Trịnh Xuân Nam, nguyên cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Năm 2019, lợi dụng chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và cán bộ địa chính xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc.
Thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng thực hiện dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn qua địa bàn xã Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Hà Tiến Dũng và Trịnh Xuân Nam đã lập và ký xác nhận hồ sơ nguồn gốc đối với gần 12.000 m2 đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh An quản lý.
Và giao cho 20 hộ dân thuê thầu để sản xuất nông nghiệp thành đất cơ bản lâu dài cho hộ gia đình cá nhân để lấy tiền bồi thường hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Chi sử dụng xây dựng cho công trình cho xã, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,2 tỷ đồng.